Ngày 3 tháng 10, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết là trong 24 giờ qua.
Tỉnh Đồng Nai ghi nhận thêm 816 ca bệnh COVID-19 mới và nâng tổng số ca bệnh COVID-19 toàn tỉnh là 50.674 ca.
Trong đó, thành phố Biên Hòa dẫn đầu với 21.000 ca, tiếp đó là huyện Nhân Trạch với hơn 12,4 ngàn ca.
Huyện Vĩnh Cửu là hơn 9,8 ngàn ca, huyện Trảng Bom hơn 4,3 ngàn ca.
Trong số các ca bệnh mới có 10 ca sàng lọc trong cộng đồng, 213 ca trong khu phong tỏa và 593 ca trong khu cách ly.
Về công tác tiêm vaccine phòng Covid-19, đến nay cơ bản đã hoàn thành 8 đợt đầu, đang triển khai đợt 9, đợt 10 và đợt 11.
Đến sáng ngày 3 tháng 10, toàn tỉnh đã tiêm 2 110 220 liều vaccine phòng covid mười chín cho 1 911 802 người.
Từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn tỉnh đạt 84,8%, trong đó có 198.418 người đã tiêm đủ hai liều vaccine.